Sáng ngày hôm nay, toàn tỉnh Hà Nam ghi nhận 21 trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó có 18 người được phát hiện thông qua sàng lọc y tế tại công ty MyHappytex.
Xã Thanh Hà, huyện Thanh Liêm và ba trường hợp tại thôn Vĩnh Tử, xã An Lão, huyện Bình Lục.
Liên quan đến các ca bệnh mới ghi nhận, ngành y tế tỉnh Hà Nam đã phối hợp khẩn trương điều tra dịch tễ.
Tổ chức lấy mẫu xét nghiệm toàn bộ công nhân của công ty may Happitex.
Lập danh sách tất cả những người tiếp xúc gần và có liên quan tới F để cách ly y tế kịp thời.
Bắt đầu từ 6 giờ ngày hôm nay, Đà Nẵng đã quyết định nâng cấp độ dịch lên cấp độ 3.
Tại hai phường An Hải Bắc và Nại Hiên Đông.
Cả hai phường này đều là điểm nóng COVID-19 của quận Sơn Trà.
Các chốt kiểm soát người ra vào được tái thiết lập nhằm kiểm soát dịch bệnh an toàn và hiệu quả.
Ghi nhận của nhóm phóng viên.
Đây là chốt kiểm soát được Ủy ban Nhân dân phường An Hải Bắc thiết lập.
Nhằm tuyên truyền và hướng dẫn các điều kiện để người dân ra vào vùng cam.
Ghi nhận trong sáng ngày hôm nay, lực lượng công an phường đã có mặt.
Để kịp thời hướng dẫn người dân cũng như là phương tiện di chuyển theo các cung đường khác.
Tại khu vực giáp ranh giữa phường An Hải Bắc và Nại Hiên Đông.
Lực lượng chức năng tái thiết lập 8 chốt cứng và 5 chốt kiểm soát ra vào.
Theo đó, người dân phương tiện di chuyển vào địa phận hai phường này.
Phải đáp ứng điều kiện tiêm mũi 1 và đủ hai mũi vaccine đối với chiều ra.
Người dân có thể khai báo trên ứng dụng và thực hiện quét mã tại chốt.
Hoặc xuất trình giấy chứng nhận tiêm chủng.
Ngày đầu tiên chuyển cấp độ dịch, nhiều phương tiện phải quay đầu vì không đủ điều kiện.
Cùng các lực lượng quân sự, bảo vệ dân phố, dân phòng để tổ chức kiểm soát.
Lượng người ra vào theo quét mã quy code.
Đồng thời là công an phường đã phối hợp với tổ xử lý lưu động của phường tổ chức ra quân kiểm tra việc chấp hành các quy định.
tổ chức đa quân kiểm tra
Phường An Hải Bắc và Nại Hiên Đông có số lượng ca mắc Covid-19 chiếm hơn 73.
Toàn quận Sơn Trà và liên quan đến 8 chuỗi lây nhiễm.
Hiện có 450 trường hợp F1 đang áp dụng cách ly tại nhà.
Để tầm soát yếu tố nguy cơ và ngăn chặn sự lây lan.
Ủy ban nhân dân quận đang tăng tốc xét nghiệm 100% hộ gia đình.
Và khu vực liên.

đồng thời công an phường đã phối hợp với tổ xử lý đu động của phường

nâng cao nhận thức của người dân cũng được chú trọng